Nhân kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968.
Hôm nay tỉnh Con Tum đã tổ chức tọa đàm.
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968, nguyên nhân thắng lợi và bài học lịch sử.
Vào thời điểm Xuân Mậu Thân năm 1968, thực hiện chủ trương của Bộ Chính trị về mở cuộc tổng tiến công.
Và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968, tỉnh ủy Kon Tum đã lãnh đạo quân và dân trong tỉnh.
Cùng với nhân dân toàn miền Nam tiến hành cuộc tổng tiến công và nổi dậy với tinh thần quyết chiến quyết thắng.

Thị xã Kon Tum năm 1968 cho biết, trong thời điểm lịch sử đó, bài học sâu sắc nhất là phải có lòng dân, không có lòng dân thì không có thế trận chiến tranh nhân dân. Học sâu sắc nhất là phải có lòng dân. Không có lòng dân thì không thể.
cùng với nhân dân toàn miền nam tiến công và nổi dậy xuân mậu thân năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám thực hiện chủ trương của bộ chính trị về mở cuộc tổng tiến công và nổi dậy xuân mậu thân năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám